Để bảo vệ tài sản của gia đình, hơn 220 hộ dân ấp Hai Vụ, xã Kiến Bình, huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An đã góp tiền theo đầu công để gia cố đê bao, đắp đập tạm để bảo vệ hơn 170 hecta lúa vụ thu đông.
Theo báo cáo của các địa phương, trong số diện tích đã xuống giống thì hiện có khoảng 7.100 hectare đang có khả năng bị ảnh hưởng lũ.
Tại ấp Hai Vụ, xã Kiến Bình, huyện Tân Thạnh, hiện có hơn 170 hectare lúa thu đông của khoảng 220 hộ dân đang bị nước đe dọa.
Để bảo vệ trà lúa này, chính quyền địa phương cùng với người dân đã bàn thảo, thống nhất phương án góp tiền trên đầu công để gia cố 1,5 km đê và đắp các đập tạm để chống lũ, bảo vệ lúa thu đông.

Trên địa bàn xã Kiến Bình, chính quyền địa phương đang cùng với nhân dân tập trung mọi phương án gia cố tôn cao bờ bao, đê bao để chống lũ, bảo vệ lúa thu đông.